Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Chiều nay thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Bộ Tài chính đã giải trình các ý kiến đại biểu nêu chung quanh vấn đề này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Đại biểu Nguyễn Minh Sơn cho rằng hiện việc sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước còn nhiều vấn đề nổi cộm.
Thứ nhất, vẫn còn những tồn tại.
Hạn chế trong quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Nghiêm trọng hơn, thời gian qua đã xảy ra những vi phạm trong lĩnh vực này, dẫn đến những hậu quả nặng nề, khó khắc phục.
Một số vụ việc đã phải chuyển qua cơ quan điều tra xử lý hình sự.
Tôi cho rằng nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng này xuất phát từ công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát đối với doanh nghiệp nhà nước.
Nguy cơ thất thoát tài sản nhà nước qua cổ phần hóa do việc định giá giá trị doanh nghiệp thấp hơn giá trị thực tế.
Có một thực trạng tài sản nhà nước mua vào thì luôn bị đánh giá cao lên, còn tài sản nhà nước bán ra luôn có xu hướng bị định giá thấp đi.
Thực tế này diễn ra không phải là ít trong thời gian qua.
Các đại biểu nhận định, việc sử dụng vốn tài sản nhà nước và cổ phần hóa doanh nghiệp không hiệu quả, bị chậm trễ là do có nhiều nguyên nhân.
Chắc chắn ở đây chúng ta thấy rõ là những người có trách nhiệm trong việc cổ phần hóa còn lúng túng.
Còn mơ hồ, còn thiếu quyết tâm và hơn thế nữa là còn lo lắng về vị trí và vai trò lãnh đạo sau cổ phần hóa.
Hơn thế nữa, cử tri còn cho rằng sự chậm trễ, thất thoát của cổ phần hóa còn có cả vì lợi ích nhóm, hiện tượng xẻ thịt doanh nghiệp nhà nước để mang lợi ích cho chính cá nhân mình.
Ghi nhận ý kiến của các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng thẳng thắn thừa nhận những nguyên nhân và hạn chế vướng mắc còn tồn tại.
Bộ sẽ tiếp tục rà soát đồng bộ hệ thống pháp luật, bảo đảm đầy đủ đồng bộ pháp luật về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp.
Chiều nay 28 tháng 5 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Thượng nghị sĩ Cory Gardner, Chủ tịch Tiểu bang Đông Á Thái Bình Dương và Chính sách An ninh mạng quốc tế của Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Hoa Kỳ, Chủ tịch Ủy ban Toàn quốc các thượng nghị sĩ Đảng Cộng Hòa đang ở thăm làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị phía Hoa Kỳ tích cực triển khai nhiều biện pháp thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa Hoa Kỳ phù hợp vào thị trường Việt Nam nhằm giảm thiểu chênh lệch về cán cân thương mại song phương, tháo gỡ các rào cản thương mại, tạo thuận lợi cho hàng hóa Việt Nam mà Hoa Kỳ có nhu cầu có thể tiếp tục mở rộng, thâm nhập vào thị trường Hoa Kỳ.

Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ, mong muốn tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa đối tác toàn diện với Hoa Kỳ theo hướng thực chất, hiệu quả trên cả ba mặt song phương, khu vực và toàn cầu, đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác, thịnh vượng của khu vực và trên thế giới.
Bên cạnh đó, Việt Nam hoan nghênh việc tăng cường trao đổi, thăm viếng lẫn nhau giữa Quốc hội hai nước để tìm hiểu những cơ hội hợp tác, thúc đẩy sự phát triển quan hệ hai nước trong mọi lĩnh vực, nhất là lĩnh vực thương mại, đầu tư, an ninh, quốc phòng.
Về phần mình, Thượng nghị sĩ Cory Gardner bày tỏ vui mừng khi lần đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Thượng nghị sĩ Cory Gardner cho biết ông luôn ủng hộ thương mại tự do, mong muốn hai bên sớm xóa bỏ những rào cản về thương mại để thúc đẩy hợp tác và đầu tư giữa hai nước.
Chiều nay tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam Bruno Angelet.
Bày tỏ vui mừng gặp lại ông Bruno Angelet sau hội nghị gặp gỡ châu Âu tại Hà Nội, Thủ tướng đánh giá cao phái đoàn EU đã phối hợp với phía Việt Nam tổ chức thành công sự kiện này.
Trong đó có việc tiến tới ký kết hiệp định thương mại tự do.
Việt Nam EU EVFTA, về việc triển khai Hiệp định Khu đối tác và Hợp tác Toàn diện PCA, về vấn đề Ủy ban châu Âu EC rút thẻ vàng với hải sản Việt Nam.
Đại sứ mong muốn hai bên sẽ nỗ lực hết sức để có thể ký kết EVFTA vào cuối năm nay.
Đại sứ cho biết đoàn công tác của EU đã đến làm việc 10 ngày tại Việt Nam và đánh giá cao sự nỗ lực gần đây của Việt Nam để khắc phục tình hình đánh bắt hải sản trái phép.
Đoàn công tác sẽ có báo cáo về kết quả làm việc thời gian qua và sẽ gửi cho phía Việt Nam.
Đại sứ cho biết sẵn sàng hỗ trợ phía Việt Nam trong việc xử lý vấn đề này.
Hoàn nghênh các ý kiến của đại sứ Bruno Angelet, Thủ tướng khẳng định Việt Nam rất coi trọng quan hệ hợp tác với châu Âu và hy vọng hai bên sẽ sớm ký kết EVFTA.
Liên quan đến lĩnh vực hải sản, Thủ tướng cho biết đã được Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo về việc đoàn công tác của EU đến Việt Nam kiểm tra việc khắc phục thẻ vàng.
Theo Thủ tướng, thời gian qua, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã vào cuộc quyết liệt.
Thời gian tới, trên cơ sở các ý kiến của đoàn công tác của châu Âu, phía Việt Nam sẽ tiếp tục hành động tích cực và mạnh mẽ với một số biện pháp như kiểm soát chặt chẽ tàu cá ra vào cảng.
Bảo đảm xác định vị trí đánh bắt của bất cứ tàu cá nào, cung cấp trang thiết bị hiện đại cho các tàu cá, tăng cường công tác truyền thông, nâng cao nhận thức cho ngư dân, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thủ tướng tin tưởng thời gian tới tình hình sẽ chuyển biến mạnh hơn nữa.
Về việc triển khai hiệp định khu đối tác và hợp tác toàn diện, Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẽ tăng cường hợp tác với EU để triển khai hiệp định này.
Ngày 28 tháng 5, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao Australia Julie Bishop đồng chủ trì cuộc họp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Australia lần thứ nhất.
Hai bên đánh giá cao việc tổ chức cuộc họp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Australia lần thứ nhất.
Coi đây là một trong các bước triển khai quan trọng đầu tiên của quan hệ đối tác chiến lược vừa được thiết lập giữa hai nước.
Hai bộ trưởng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ đột phá của quan hệ song phương Việt Nam Australia.
Khẳng định tầm quan trọng của việc nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược nhân chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc vừa qua.
Nhất trí phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai các nội hàm đã được thống nhất trong tuyên bố chung về thiết lập đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
và thực hiện thành công các mục tiêu đã đề ra trong chương trình hành động hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Ngày 28 tháng 5 năm 2018, tại Hà Nội, Đại sứ quán Azerbaijan tại Việt Nam đã tổ chức buổi lễ kỷ niệm 100 năm thành lập.
Tham dự có đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Cộng hòa Azerbaijan tại Việt Nam Anat Aymanov nhấn mạnh.
Ngày 28 tháng 5 là một trong những ngày huy hoàng nhất trong lịch sử của nhà nước Azerbaijan khi 100 năm trước.
Với việc thông qua tuyên ngôn độc lập lịch sử, nước Cộng hòa Dân chủ đầu tiên ở phương Đông và trong toàn bộ thế giới Hồi giáo.
Cộng hòa Dân chủ Azerbaijan đã được ra đời.
Đến nay, Cộng hòa Azerbaijan đã đạt được nhiều thành công trong các lĩnh vực khác nhau và là quốc gia.
Có mối quan hệ hữu nghị truyền thống gắn bó lâu đời với Việt Nam.
Trải qua hơn 25 năm kể từ ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam và Azerbaijan đã cùng nhau đạt được nhiều thành tiệu đáng mừng trong các lĩnh vực.
Hai nước đang phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 1 tỷ đô la Mỹ vào những năm tới.
Với việc thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng gồm năng lượng, nông nghiệp, giáo dục, du lịch.
Quý vị và các bạn, EVN Hà Nội đã cung cấp số điện thoại đường dây nóng để giải đáp thắc mắc và phản ánh.
Của người thuê nhà về giá điện nhà thuê.
EVN Hà Nội đã thông báo số điện thoại đường dây nóng 1900 1288 để tiếp nhận các phản ánh thắc mắc của người dân.
Về mức giá điện với người thuê nhà.
Sau khi tiếp nhận các thắc mắc, EVN Hà Nội sẽ phối hợp với chính quyền địa phương giải quyết theo đúng quy định của nhà nước.
Ngoài ra, cơ quan này cũng phối hợp với chính quyền địa phương các cấp, công an khu vực.
Để tiến hành rà soát tất cả các khách hàng có nhà cho thuê.
Để ở trên địa bàn, đặc biệt là các khu vực có nhiều nhà cho công nhân, sinh viên và người lao động thuê trọ.
Để chuẩn bị lên đường tới Singapore thảo luận về các vấn đề an ninh và hậu cần cho cuộc gặp thượng đỉnh.
Giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 6 này.
Đây là tín hiệu tích cực nữa cho thấy cuộc gặp lịch sử này có thể sẽ diễn ra theo đúng kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban Thống nhất Hòa bình Triều Tiên, ông Ri Son Kwon dẫn đầu một phái đoàn nước này.
Đang trên đường tới Singapore để thảo luận về các vấn đề an ninh và hậu cần.
Cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sắp tới.
Theo các nguồn tin, phái đoàn Triều Tiên đã tới Trung Quốc sáng nay để lấy thị thực.
Tại Đại sứ quán Singapore ở Bắc Kinh.
Trong khi đó, một đoàn tiền trạm của Mỹ cũng đã tới Singapore vào cuối tuần qua.
Để thực hiện các cuộc tham vấn liên quan đến cuộc gặp thượng đỉnh với Triều Tiên.
Cùng với cuộc gặp giữa phái đoàn Mỹ và Triều Tiên ở làng đình chiến Panmunjom trong ngày hôm nay.
Có thể thấy hai bên đang tích cực tiến hành các công tác chuẩn bị cả về hậu cần.
Và về nội dung nghị sự cho cuộc gặp lịch sử sắp tới.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc tuyên bố đã chuẩn bị để tổ chức đàm phán cấp tướng.
Với Triều Tiên vào bất cứ thời điểm nào.
Cũng trong ngày hôm nay, Triều Tiên cho biết sẽ thúc đẩy và kiên định với thời gian biểu của riêng mình.
Nhằm thực hiện mục tiêu một thế giới phi hạt nhân.
Coi việc phá bỏ bãi thử hạt nhân Punggye-ri gần đây đóng vai trò quan trọng hướng tới mục tiêu này.
Báo Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên cho biết.
Triều Tiên đang đi trên con đường mà mình tự đặt ra theo lộ trình của riêng mình.
Nhằm thực hiện quyết định của phiên họp toàn thể thứ ba của Ban chấp hành Trung ương khóa 7 của Đảng Lao động Triều Tiên.
Tại cuộc họp do nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un chủ trì ngày 20 tháng 4 vừa qua.
Bình Nhưỡng đã quyết định phá bỏ bãi thử hạt nhân Punggye-ri cũng như thay đổi chính sách phát triển kinh tế.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đăng phiên bản tiếng Anh của bài viết trên nêu rõ.
Việc phá bỏ bãi thử Punggye-ri hôm 24 tháng 5 vừa qua là một phần của quyết định tích cực và lớn lao của Triều Tiên.
Đồng thời cho biết việc báo chí quốc tế đưa tin tại hiện trường cuộc phá dỡ bãi thử trên đã cho thấy sự minh bạch của sự kiện này.
Cùng ngày, Tổng thống Italia đã chỉ định ông Carlo Cottarelli, 64 tuổi.
Cựu giám đốc điều hành của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, làm thủ tướng lâm thời để thành lập chính phủ mới của nước này.
Người phát ngôn Tổng thống Italia cho biết sáng cùng ngày, Tổng thống Sergio Mattarella đã gặp và chỉ định ông Carlo Cottarelli.
Đứng ra thành lập chính phủ.
Ông Cottarelli đã chấp thuận đề nghị này.
Trước đó ngày 23 tháng 5, theo đề cử của Liên minh Liên đoàn Phương Bắc và phong trào Năm Sao.
Tổng thống Mattarella đã giao nhiệm vụ thành lập chính phủ mới cho ông Giuseppe Conte.
Tuy nhiên, những nỗ lực của ông Conte đã thất bại do Tổng thống không chấp thuận đề cử cựu Bộ trưởng Công nghiệp Paolo Savona.
Nhân vật được cho là có quan điểm hoài nghi châu Âu, làm Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính.
Ông Cottarelli từng giữ chức vụ trưởng vụ tài chính của IMF từ năm 2008 đến năm 2013.
Ông này nổi tiếng với biệt danh Ngài Cắt Kéo vì những nỗ lực cắt giảm chi tiêu công của Italia.
Một vụ sạt lở đất xảy ra ở miền trung Ethiopia đã khiến ít nhất 23 người thiệt mạng và 6 người khác bị thương.
Ít nhất 23 người đã thiệt mạng trong một vụ sạt lở đất do mưa lớn ở miền trung Ethiopia.
Truyền thông nước này vừa cho biết vụ lở đất chỉ xảy ra vài giờ sau khi xảy ra mưa lớn ở khu vực trung tâm của vùng Oromia.
Vụ việc cũng khiến 6 người khác bị thương nặng.
Hiện Ethiopia đang bước vào mùa mưa.
Hồi tháng 5 năm 2016, gần 50 người đã thiệt mạng sau khi mưa lớn gây ra lũ lụt và sạt lở đất tại quốc gia này.
Không nằm ngoài dự đoán của giới quan sát, cuộc bầu cử tổng thống tại Colombia vừa diễn ra ngày 27 tháng 5 sẽ phải bước sang vòng 2.
Do không có ứng cử viên nào giành đủ tối thiểu 50% số phiếu cần thiết để đắc cử.
Cuộc đua tiếp theo sẽ là màn đua tranh quyết liệt giữa hai ứng cử viên.
Một thuộc cánh tả.
Và một thuộc phe cực hữu, đại diện cho hai thái cực đối lập tại chính trường Colombia với nhiều quan điểm khác biệt.
Theo kết quả kiểm phiếu sơ bộ, đại diện Đảng Trung tâm Dân Chủ, cựu nghị sĩ phe cực hữu bảo thủ Ivan Duque đã dẫn đầu với 39,1% số phiếu ủng hộ.
Về thứ hai là cựu thị trưởng thành phố Bogota Gustavo Petro, đại diện Liên minh cánh tả, giành được 25,1% lá phiếu bầu.
Trong suốt chiến dịch vận động tranh cử, ông Petro cam kết tiếp tục bảo vệ thỏa thuận hòa bình.
Giảm phụ thuộc kinh tế vào dầu mỏ và khoáng sản, cũng như từng bước thu hẹp khoảng cách giàu nghèo trong xã hội.
Trong khi đó, ứng cử viên cực hữu Duque lại đưa ra những tầm nhìn hoàn toàn khác biệt cho tương lai của quốc gia Nam Mỹ.
Đặc biệt là thỏa thuận hòa bình lịch sử đạt được với FARC.
Với sự khác biệt trong lập trường như vậy, cuộc bầu cử đã làm dấy lên mối lo ngại từ cả hai phía.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.